Thưa quý vị, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Môi rời hối lộ quy định tại Điều 365 Bộ Luật Hình sự xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 7 bị can.
Theo đó, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an khởi tố về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự đối với ba.
Bị can Vũ Hồng Quang, sinh năm 1977, Phó trưởng phòng vận tải hàng không, Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Vũ Ngọc Minh, sinh năm 1961, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Angola.
Lý Tiến Hùng, sinh năm 1969, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Nga, hiện là chuyên viên vụ khoa học công nghệ và môi trường, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an khởi tố về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự đối với ba bị can.
Nguyễn Thị Hiền, sinh năm 1987, lao động tự do.
Đào Minh Dương, sinh năm 1971, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Visasun.
Nguyễn Thế Dũng, sinh năm 1980, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch thương mại Sang Trọng.
Bên cạnh đó, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an khởi tố về tội môi giới hối lộ, quy định tại Điều 365 Bộ Luật Hình sự đối với Phạm Thị Kim Ngân, sinh năm 1982, cán bộ phòng trị sự, tạp chí Thanh tra, Thanh tra Chính phủ.